Tổng cục Thuế cho biết cơ quan này vừa thu được hơn 917 tỷ đồng tiền thuế từ Heineken Việt Nam.
Trong thương vụ chuyển vốn nhà máy Heineken Hà Nội.
Trong thương vụ của Heineken, giá trị giao dịch chuyển nhượng giữa hai bên là 4.800 tỷ đồng.
Qua thanh tra, cơ quan thuế kết luận giá trị bất động sản trên tổng tài sản chiếm 53.
Vượt mức quy định theo hiệp định.
Do đó, Heineken phải có nghĩa vụ nộp số thuế trên tại Việt Nam.
Lãnh đạo ngành thuế cũng cho biết, sau khi Tổng cục Thuế ban hành kết luận thanh tra,
Công ty Heineken Việt Nam đã nộp hơn 917 tỷ đồng tiền thuế vào ngân sách.
Trong đó tiền thuế thu nhập từ thương vụ chuyển nhượng là 823 tỷ đồng và số còn lại là tiền chậm nộp.